Lê Thị Đăng cùng chồng lao động từ sáng sớm tinh sương đến chiều muộn.
Nhưng mấy mươi năm qua, gia đình vẫn chưa thoát cảnh hộ nghèo.
Trở về làng quê sau khi chiến tranh kết thúc, ông Nguyễn Văn Lai gặp gỡ rồi nên duyên với bà Đăng.
Đến với nhau dẫu chỉ với hai bàn tay trắng.
Nhưng cuộc sống hôn nhân của hai người rất ấm êm.
Hạnh phúc thêm tròn đầy khi các con lần lượt chào đời.
Niềm vui có con lớn bao nhiêu thì gánh nặng cơm áo gạo tiền cũng bắt đầu tăng dần theo cấp số nhân.
Nhất là giữa bối cảnh đất nước còn vô vàn khó khăn.
Những năm sau chiến tranh, đồng lương trợ cấp thương binh ít ỏi của ông Lai.
Cùng với hơn một sào ruộng, thật khó có thể nuôi sống một gia đình 6 người.
Đi lính về rồi mệt lắm, cho nên sức khỏe nó không còn nhiều.
Huyết áp tôi cũng bị đột quỵ rồi, không phải là không.
Tôi làm trong sân bay cái ngày tôi còn đang thanh niên.
Là tôi bị sốt rét, đau, viêm não.
Cột sống thì 4 đốt, trên cổ đây 4 đốt, thoái hóa cột sống đó.
Cho nên làm cúi chỉ được một lúc thôi.
Mà ví dụ mà các thím ở đây mà mượn đi sáo của ngô á.
Thì đi được một tí, một hai tiếng này.
Ngoài công việc đồng áng.
Trong làng ai thuê gì, vợ chồng ông Lai cũng nhận.
Cộng cả thu nhập từ việc cày thuê cuốc mướn.
Phải chắt chiu tằn tiện lắm mới đủ cơm cho bốn người con.
Cũng vì cuộc sống quá nghèo khó.
Nên ông bà chỉ có thể lo cho các con ngày hai.

Còn việc học hành của chúng thì mặc cho may rủi.

Muốn người con của ông Lai.
Người kiên trì nhất với những con chữ.
Cũng chỉ học hết lớp 5.
Còn lại đều phải nghỉ học từ rất sớm.

hai người con trai lớn của ông
Ra cho những mảnh đất và người dân huyện.
là bà nguyễn văn mạnh và nguyễn văn dũng
Lai thì đã có tới hai người con.
Trở thành nô lệ của ma túy.

Cai nghiện mà không là ăn.
và người dân huyện thọ xuân

thì đã có tới hai người con
trở thành nô lệ của ma túy
Ngày ông bà biết các con sa vào ma túy.
Cũng là ngày chúng bỏ đi biệt xứ.

Sức yếu lại bị cái nghèo vây hãm.
Nên ông bà cũng chỉ biết kêu trời.
Khấn Phật phù hộ.
Chở che cho hai đứa con đầu.
Tai qua nạn khỏi.
Niềm an ủi ở lại trong những năm tháng.
Đầy khổ đau của người cha mẹ này.
Là người con gái duy nhất đã trưởng thành.
Có công ăn việc làm.
Thi thoảng cũng đỡ đần được mẹ cha.
Dăm ba đồng học phí cho người em trai út.
Đang tuổi cắp sách tới trường.
Nguyễn Văn Mạnh.
Người con trai lớn đột tử.
Vì sốc ma túy.
Lắm lúc nghĩ cũng tủi thân rồi.
Tại vì thấy người ta con cái.
Người ta giúp đỡ bố mẹ.
Mình cũng một con người.
Mà sinh con ra.
trái đất của mình
Được nhờ vào A Cuôn.
Mà lại còn mang lại cái.
Tồn tại cái đau khổ.
Cho bố cho mẹ.
Cho nên là.
Cũng lắm lúc cũng đêm cũng chả ngủ được.
Cũng cứ nghĩ đến vì con vì cái.
Mà đi ra rồi người ta cứ hỏi thăm rồi.
Còn nghẹn lên cái cổ này.
Không nuôi được.
Mà nói ra thì muốn khóc liền.
Nỗi đau mất đi người con trai đầu.
Chưa kịp lắng xuống.
Thì một lần nữa ông bà phải đón nhận tin dữ.
đến từ người con trai thứ hai.
Nguyễn Văn Dũng bị bắt.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đó là vào năm 2000.
Dũng khi ấy mới tròn 22 tuổi.
Là con trai thứ hai trong gia đình.
Ngày bé Dũng được nhận xét.
Là ngoan ngoãn, siêng năng.
Nhưng vì hoàn cảnh gia đình nghèo khó.
Nên phải nghỉ học sớm để bắt đầu công việc.
Của một lơ xe tuyến Bắc Nam.
để đón xem những video tiếp theo

thông báo cho các bạn
cho các bạn hiểu thêm
quyền bí lệ của bắc nam
để các bạn nhận thêm thông báo
Ra đời khi còn ít tuổi, cộng với việc thường xuyên sống xa gia đình nên chẳng mấy chốc Dũng sa vào các tệ nạn xã hội.
một lần trong kênh vật vã vì đói thuốc dũng đã liều mình giật phát chết túi sách và đi trộm xe
Suy sụp. Trước giờ, con cái có thể rủ rẫy cha mẹ, chứ có cha mẹ nào bỏ được con.
Nhất là khi chúng đang trong cơn hoạn nạn.
Bản năng làm cha mẹ một lần nữa lại thôi thúc ông Lai, bà Đăng vượt lên khổ đau tủi nhục.
Cố gắng gượng để làm chỗ dựa cho đứa con đang trong vòng lao lý.
Với hy vọng, sau những năm tháng cải tạo, Dũng có thể đoạn tuyệt ma túy, sống lương thiện, hữu ích.